Của vụ án là 5 lần điều tra bổ sung nên kéo dài từ năm 2019 tới nay. Đến ngày 14 tháng 4 năm 2023, Viện Kiểm sát Nhân dân Hà Nội đã ban hành cáo trạng với 7 bị can trên và Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội dự kiến xét xử trong tháng 6 năm nay. Cũng tại buổi họp báo, Trung tướng Tô Ân Sô cho biết các vụ án thuộc diện Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng tiêu cực chỉ đạo đều được Bộ Công an tiến hành điều tra rất khẩn trương và cơ bản hoàn thành tiến độ được giao. Riêng đối với vụ án Việt Á, Bộ Công an dự kiến có kết luận điều tra trong quý 1 năm nay. Tuy nhiên, do tính chất phức tạp của vụ án, có quá nhiều vụ án đang tiến hành đồng thời, nên Bộ Công an đã đề xuất xin gia hạn điều tra và phấn đấu có kết luận điều tra trong quý 2 năm nay. Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam của Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai đối với ông Dương Việt Hồng, Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Ông Dương Việt Hồng là giám đốc của ba trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6001S tại thành phố Biên Hòa, 6002S tại thành phố Long Khánh và 6003S tại huyện Định Quán do Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đồng Nai quản lý.
Trong đó, trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6001S tại thành phố Biên Hòa là trung tâm lớn nhất tại tỉnh Đồng Nai.
Trong quá trình điều tra quản lý trung tâm đăng kiểm, ông Hồng có hành vi nhận hối lộ. Việc khởi tố bắt tạm giam đối với bị can Dương Việt Hồng để tiếp tục mở rộng điều tra các sai phạm liên quan xảy ra tại các trung tâm đăng kiểm trên địa bàn Đồng Nai trong thời gian vừa qua.
Hiện cơ quan điều tra cũng đang tiếp tục điều tra đối với một số cán bộ liên quan đến Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Đồng Nai do ông Dương Việt Hồng làm giám đốc.
Trước đó vào tháng 1 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 23 bị can là lãnh đạo nhân viên tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6005D và Trung tâm đăng kiểm 6004D tại thành phố Biên Hòa để điều tra về các hành vi đưa và nhận hối lộ.